Gây ra rất là nhiều biến chứng nguy hiểm nếu như mà không được phát hiện và xử lý kịp thời.
Bác sĩ có thể chia sẻ về cách phòng ngừa sớm được phát hiện và kiểm soát tốt bệnh lý này ạ?
Câu hỏi đặt cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thu Phương ạ.
Vâng, thì vấn đề bây giờ mấu chốt là cái người bị hen phế quản là phải hiểu về bệnh của mình. Đấy.
Hiểu về bệnh của mình thì hen phế quản thì phải nói thẳng là một bệnh mà không chữa khỏi được.
Không chữa khỏi được vì là cái căn nguyên của nó là do các yếu tố dị nguyên từ môi trường bên ngoài.
Rồi yếu tố cơ địa của bệnh nhân nó gây nên cái tình trạng mà co thắt cái đường thở.
Cho nên là bảo là chữa khỏi hẳn thì chắc chắn là không chữa khỏi hẳn được.
Cái câu đầu tiên đấy là cái người mắc bệnh hen là phải hiểu về cái căn bệnh của mình.
Cái thứ hai nữa là ngoài cái việc mà chọn cái phác đồ điều trị như thế nào.
Đây là đang nói trên quan điểm về Tây y, còn về Đông y thì tí nữa tiến sĩ Hà sẽ trao đổi.
Thì đối với các bác sĩ hô hấp chúng tôi thì phải điều trị gọi là phòng các cơn hen.
Phòng cơn hen đấy là khi mà kể cả bệnh nhân không có triệu chứng thì bệnh nhân vẫn phải dùng thuốc.
Vì trên thực tế là rất nhiều những trường hợp mà lúc nào mà khó thở quá thì mới cuống quýt đi tìm thuốc.
Còn ngoài cái cơn hen thì bệnh nhân lại không dùng thuốc.
Thì cái này là cái mà cái thứ hai nữa là bệnh nhân người ta phải hiểu được là người ta phải điều trị duy trì thường xuyên.
Nếu mà có chỉ định của bác sĩ.
Thế thì đối với cả để tiếp cận một bệnh nhân hen thì bác sĩ người ta đã đánh giá về cái việc mà tần suất xuất hiện các cơn hen.
Để người ta chọn cái phác đồ điều trị phù hợp, chọn thuốc rồi chọn cái phác đồ điều trị phù hợp.
Thì sẽ kê đơn cho bệnh nhân và điều đặc biệt là bệnh nhân phải tuân thủ cái đơn thuốc của bác sĩ.
Bác sĩ dùng thuốc gì như thế nào, ban ngày dùng liều như thế nào.
Vì bây giờ hiện tại với Tây y thì người ta sẽ dùng.
Thuốc mà dạng tác dụng tại chỗ với rất nhiều các dụng cụ phân phối thuốc.
Đấy là dạng hít và dạng xịt.
Thì với các nghiên cứu thì khi mà dùng các thuốc điều trị hen phế quản.
Bao gồm là dùng thuốc corticoid đường phun hít, thuốc giãn phế quản.
Thì khi dùng hàng ngày như vậy thì nó sẽ phòng được các cơn hen.
Và với cái việc dùng các dụng cụ phân phối thuốc tại chỗ như vậy.
Thì nó sẽ làm hạn chế tối đa cái tác dụng phụ của thuốc.
tại vì người bệnh thì người ta sẽ dùng các dụng cụ phân phối thuốc
Nhất đấy là khi dùng thuốc thì tác dụng phụ, đặc biệt là thuốc Tây y.
Thế thì ở đây thì mình phải xác định là hen là không chữa khỏi được.
Và nếu mà chúng ta không điều trị thì sẽ xuất hiện những cái cơn hen phế quản.
Và cơn hen phế quản, đặc biệt là cơn hen phế quản ác tính.
Thì sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Cho nên là đối với cả người hen phế quản thì phải hiểu về bệnh.
Và tuân thủ phác đồ điều trị.
Bên cạnh cái việc mà tuân thủ phác đồ điều trị.
Thì cái việc mà phòng tránh các yếu tố nguy cơ.
Gây xuất hiện các cơn hen.
Cũng rất rất quan trọng.
Mặc dù là dùng thuốc rồi.
Nhưng mà khi mà người bệnh tiếp xúc với các yếu tố dị nguyên.
Tiếp xúc yếu tố nguy cơ.
Là người ta có thể xuất hiện những cái cơn hen bất kỳ lúc nào.
Cho nên là cái việc mà nhận biết cơn hen.
Rồi xử trí cái việc xuất hiện cơn hen.
Là người bệnh cũng phải nắm được.
Thì cái đấy là cái mà rất quan trọng.
Bên cạnh đấy thì cái việc mà phòng tránh các yếu tố nguy cơ như thế nào?
Ví dụ rất thông thường.
Ví dụ đối với những người mà hen phế quản.
Thì trong nhà là tuyệt đối không được nuôi chó, nuôi mèo.
Không được dùng thàm.
Và vệ sinh cửa nhà là phải làm thường xuyên.
Và cái điều này là cái mà mình nói nghe này thì có vẻ đơn giản.
Nhưng mà trên thực tế chúng tôi khi mà tiếp xúc với cả bệnh nhân hen.
Thì chúng tôi thấy rằng là không phải là đơn giản.
Để người ta có thể là tuân thủ theo cái đấy.
Có những cái bệnh nhân đến khóc lóc với chúng tôi là bảo.
Không, bây giờ em cố gắng chịu nghe.
Nhưng mà em yêu mèo lắm.
Em không thể nào mà xa rời con mèo được.
Cả mẹ cả con khóc.
Thì đấy là trên thực tế là chúng tôi đã gặp những trường hợp như vậy.
Và cái việc mà giải thích, tư vấn và giáo dục bệnh nhân là rất rất quan trọng.
Vì kể cả tuân thủ điều trị.
Nhưng mà vẫn thường xuyên tiếp xúc với yếu tố nguy cơ.
Thì bệnh hen cũng không kiểm soát được.
Và cái nguy cơ bị cơn hen nặng, cơn hen phế quản ác tính.
Nguy hiểm đến tính mạng là nó thường xuyên rình rập.
Cho nên là cái việc mà người bị bệnh hen hiểu về bệnh.
Tuân thủ điều trị là rất rất quan trọng.
Và việc phòng tránh yếu tố nguy cơ.
Tránh phòng tránh những cái đợt mà bội nhiễm.
Vì có rất nhiều trường hợp mà đáng tiếc.
Đấy là vào cơn hen phế quản nặng quá và tử vong.
Và cái việc mà các bác sĩ cũng phải hết sức kiên nhẫn.
Để giải thích cho bệnh nhân.
Cái việc mà phải phòng tránh các yếu tố nguy cơ.
Tôi nghĩ là bác sĩ đúng thực sự là đòi hỏi thực sự rất kiên nhẫn đấy.
Nếu mà rơi vào trong cái trường hợp là em yêu mèo lắm.
Nhưng em bị hen thì không biết là giải thích như thế nào.